Tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm 2016-2018 và kế hoạch 2 năm 2019-2020 của chương trình Mục tiêu Y tế dân số giai đoạn 2016-2020. Ngày 31 tháng 7 năm 2017, Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định số 1125 QĐ-TTg về việc phê duyệt chương trình Mục tiêu Y tế dân số giai đoạn 2016-2020. Sau 3 năm triển khai, chương trình đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng như nhờ xây dựng mạng lưới.

Cũng đã sản xuất thành công vaccine sởi, vaccine phối hợp sởi rubella đạt tiêu chuẩn GMP.
Và là quốc gia thứ 11 loại trừ bệnh giun chỉ bạch huyết.
Giai đoạn 2019-2020, ngành y tế sẽ tiếp tục triển khai có hiệu quả.
Chương trình theo mục tiêu đã đề ra, lồng ghép với chương trình Sức khỏe Việt Nam.
Và đề án tăng cường y tế cơ sở.